mình có được một cái nhiệt huyết một cái sự quyết tâm trong chụp ảnh thôi là

tôi đến đây thì tôi thấy hoàn toàn là rất là ngạc nhiên về cái triển lãm này
thực sự là anh hải thanh đã biết tận dụng

thì bạn sẽ sử dụng nó một cách vô cùng hiệu quả
bởi vì sao máy điện thoại luôn luôn là thứ nhanh nhất

Thông qua triển lãm, nhiếp ảnh gia Đỗ Thanh Hải đã khẳng định những chiếc điện thoại thông minh.
Không chỉ là công cụ chụp ảnh lưu niệm đơn thuần.
Mà từ thiết bị này chúng ta còn có thể ghi lại những khoảnh khắc, tư liệu.
Sáng tạo ra những tác phẩm ảnh nghệ thuật có giá trị về cuộc sống.
Trước nay mọi người quan niệm là chụp ảnh điện thoại bằng điện thoại nó chỉ có tính giải trí là chính thôi.
Triển lãm chụp ảnh bằng điện thoại tên là Nhật ký này của tôi.
Thì nó chỉ đơn giản giống như là một gợi ý cho các bạn thôi.
Cho những bạn nào yêu nhiếp ảnh, yêu thích chụp ảnh bằng điện thoại sẽ có thêm những cái phương án mới.
Có thể thay đổi cái suy nghĩ là chụp ảnh bằng điện thoại hoàn toàn chỉ để cho vui.
Với quan niệm hành trình cuộc sống.
Là đi tìm vẻ đẹp ẩn chứa trong những hoạt động hàng ngày.
Và triển lãm ảnh nhật ký đã mang lại một góc nhìn mới từ những hình ảnh bình dị của cuộc sống.
Triển lãm ảnh diễn ra từ ngày chín đến hết ngày 11 tháng 3.
Tại tầng 4, tòa nhà Vincom B, Bà Triệu, Hà Nội.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc chuẩn bị cho bầu cử sớm.
EU ASEAN nhất trí tái khởi động đàm phán FTA.
Song song với việc bảo đảm trật tự xã hội và ổn định an ninh chính trị.
Chính phủ Hàn Quốc cũng đang thúc đẩy chuẩn bị cho cuộc bầu cử tổng thống mới dự kiến diễn ra vào tháng 5.
Chỉ vài giờ sau khi tòa án hiến pháp ra phán quyết phế truất bà Park Geun-hye.
Ủy ban bầu cử quốc gia Hàn Quốc đã bắt đầu nhận đơn đăng ký của các ứng cử viên cho cuộc bầu cử sớm.
Thông báo của Ủy ban bầu cử quốc gia Hàn Quốc nêu rõ.
Những người đăng ký trở thành ứng cử viên cho cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Cần phải nộp một số giấy tờ chứng minh họ đủ tư cách ra tranh cử.
Ủy ban này sẽ hướng dẫn để tránh việc các ứng cử viên vi phạm luật bầu cử.
Và sẽ xử lý nghiêm khắc những vi phạm.
Trong khi đó, Bộ Nội vụ Hàn Quốc cũng thông báo sẽ nhanh chóng quyết định ngày tiến hành bầu cử.
Nâng mức cảnh báo an ninh mạng, đồng thời cam kết sẽ có một cuộc bầu cử công bằng.
Chính phủ Hàn Quốc sẽ quyết định có lấy ngày bầu cử làm một ngày nghỉ tạm thời hay không.
Trong khi đó, các phương tiện truyền thông Hàn Quốc dẫn lời một quan chức phủ tổng thống nước này cho biết.
Tổng thống bị phế truất Park Geun-hye sẽ không rời phủ tổng thống vào ngày 10 tháng 3.
Và không có kế hoạch công bố bất cứ quan điểm gì.
Hôm nay, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã tới Nga trong nỗ lực cải thiện quan hệ song phương.
Và tăng cường hợp tác.
Chuyến thăm được dư luận chú ý trong bối cảnh cả Moscow và Ankara đang tiến hành các hoạt động quân sự.
Riêng rẽ trên lãnh thổ Syri và quan hệ song phương liên tục đối mặt với nhiều thách thức thời gian qua.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan tới Nga dự hội nghị Hội đồng Hợp tác cấp cao Nga Thổ.
Diễn ra trong ngày hôm nay với sự tham gia của Tổng thống Nga Vladimir Putin và các bộ trưởng chính phủ hai nước.
Tại hội nghị lần này, hai bên hy vọng ký kết nhiều thỏa thuận tăng cường hợp tác song phương.
Trong các lĩnh vực như kinh tế, năng lượng, quân sự và văn hóa.
Hai nhà lãnh đạo cũng sẽ thảo luận về các vấn đề khu vực cũng như quốc tế, đặc biệt là tình hình tại Syri.
Phía Nga cho biết Tổng thống Putin và Tổng thống Erdogan dự kiến sẽ tiến hành cuộc gặp riêng.
Để thảo luận các vấn đề liên quan tới tình hình Syri.
Theo đó, hai bên cần có sự hợp tác chặt chẽ do cùng tiến hành các chiến dịch quân sự riêng rẽ trên lãnh thổ Syri.
Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo sẽ thảo luận chủ đề liên quan tới vụ đại sứ Nga tại Thổ Nhĩ Kỳ Andrei Karelov bị sát hại hồi cuối năm ngoái.
Hôm nay, một máy bay trực thăng chở các doanh nhân cao cấp vừa bị rơi xuống đường quốc lộ.
Sau khi đâm vào một tháp truyền hình ở vùng hẻo lánh của thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, khiến ít nhất 5 người thiệt mạng.
Sau đó đâm vào một tháp truyền hình ở vùng hẻo lánh của thành phố Istanbul và bị rơi xuống đường quốc lộ.
Kênh truyền hình CNN tiếng Thổ Nhĩ Kỳ dẫn lời giới chức địa phương cho biết.
Trong số 7 người trên chiếc trực thăng gặp nạn, có 3 người Thổ Nhĩ Kỳ, trong đó gồm 2 phi công và 4 người nước ngoài.
Trong khi đó, hãng tin DHA cho biết trên chiếc trực thăng có 4 người Nga, hiện lực lượng chức năng đang tiến hành nhận dạng các nạn nhân.
Liên minh châu Âu EU và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN vừa tuyên bố hai khối này sẽ nỗ lực khởi động lại các kế hoạch.
Về một hiệp định thương mại tự do FTA giữa hai bên.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh các quốc gia châu Âu muốn tận dụng những lợi ích về tăng trưởng kinh tế mà khu vực Đông Nam Á đem lại.
Song hiện chưa có một khung thời gian cụ thể nào cho việc này.
EU nhấn mạnh việc đạt một hiệp định cấp khu vực giữa EU và ASEAN là mục tiêu lâu dài mà hai bên đã thảo luận trong nhiều năm qua và đang cố gắng đạt được bước tiến.
EU và ASEAN đã khởi động các cuộc đàm phán về một FTA vào năm 2007, song đã phải hủy bỏ quá trình này 2 năm sau đó, với việc EU muốn tiến hành các vòng đàm phán song phương với từng nước thành viên ASEAN.
Các cuộc đàm phán này đã có những thành công nhất định khi EU đạt thỏa thuận tự do thương mại với Singapore và gần đây nhất là Việt Nam, tuy nhiên đều chưa có hiệu lực.